Thưa quý vị, Cục Hàng không Việt Nam đã nới lỏng quy định về giãn cách chỗ ngồi trên máy bay.
Quy định mở rộng về phân lô bán nền đang gây ra nhiều ý kiến trái chiều khi thực hiện.
Ấn tượng tốt về phòng chống dịch COVID-19 của Việt Nam có thể tạo ra một làn sóng đầu tư mới vào Việt Nam.
Đáng chú ý, sau 10 năm, thuế thu nhập cá nhân đã tăng gần 10 lần, chiếm đến 28,2% dự toán năm.
Sau đây là nội dung chi tiết.
Canada giá 146.000 đồng một kg. Thịt đùi và nạc dăm nhập Brazil 169.000 đồng một kg, sườn 119.000 đồng một kg và ba chỉ 149.000 đồng một kg. Các chuyên gia cho rằng đã tạm quên đi đà giảm tuần qua bởi giá vàng luôn hưởng lợi mỗi khi có khủng hoảng.
Đây là điều luôn đúng và cho tới nay, giá vàng đã tăng 13% từ đầu năm và kết thúc trong tuần này.
Vàng lại được dự báo sẽ tăng tiếp đến mục tiêu 1.900 đô la Mỹ một ounce.
Theo Kitco, vàng giảm giá nhẹ hồi cuối tuần qua chính là bàn đạp cho sự tăng giá trở lại trên 1.700 đô la Mỹ một ounce.
Vàng trong nước tuy không hoàn toàn lên xuống sát giá vàng thế giới, song cũng trên đà tăng.
Trong khoảng trên 47 triệu đến trên 48 triệu đồng một lượng.
Cục Hàng không Việt Nam ra thông báo hướng dẫn quy định về giãn cách hành khách trên máy bay, bảo đảm phòng chống dịch COVID-19.
Cục Hàng không Việt Nam yêu cầu các hãng hàng không bố trí hành khách ngồi tại khoang phổ thông phải bảo đảm ngồi cách nhau một ghế.
Đối với khoang hạng thương gia và hành khách là gia đình hoặc đi cùng nhóm thì không cần phải giãn cách cách nhau một ghế.
Trong mọi trường hợp, không được xếp khách qua 80% tổng số ghế trên máy bay.
Lượng kiều hối chuyển về thành phố Hồ Chí Minh những năm qua chiếm từ 30% tổng giá trị kiều hối cả nước, có năm tỷ lệ này lên đến trên 50%.
Nhưng năm nay, đại dịch Covid-19 gây ảnh hưởng đến toàn cầu nên lượng kiều hối chuyển về Việt Nam đã giảm rất mạnh.
Theo Ngân hàng Nhà nước chi nhánh tp hcm, lượng kiều hối tháng 3 giảm khoảng 8% do ảnh hưởng từ dịch bệnh covid mười chín.
Dữ liệu của Sacombank cho thấy lượng kiều hối tháng 3 giảm khoảng 50% so với cùng kỳ năm ngoái.
Thị trường kiều hối truyền thống gửi hỗ trợ người thân.
Lao động xuất khẩu đều giảm.
Quy định mở rộng phạm vi các khu vực không được phép thực hiện dự án phân lô bán nền tại dự thảo nghị định sửa đổi.
Bổ sung một số điều của các nghị định quy định chi tiết thi hành luật đất đai sẽ khiến Hà Nội.
Thành phố Hồ Chí Minh và nhiều tỉnh thành trong cả nước không được thực hiện dự án phân lô tách thửa.
Dự thảo nghị định mở rộng phạm vi các khu vực không được phép thực hiện các dự án phân lô bán nền.
Khiến toàn bộ địa bàn thành phố Hà Nội, thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh đều không được phân lô bán nền.
Trong khi nhu cầu tách thửa trong dân khá lớn, gây ra tình trạng đóng băng do vướng mắc từ quy định.
Dẫn đến nhiều doanh nghiệp và người dân bức xúc.
Ngân hàng Thế giới mới đưa ra nhận định Việt Nam đã nhanh chóng triển khai hàng loạt các biện pháp quyết liệt.
Và là một trong số ít những quốc gia đang kiểm soát dịch bệnh khá hiệu quả.
Đồng thời đang thể hiện quyết tâm đối với tiến trình chuyển đổi số.
Việt Nam đã tận dụng hiệu quả ưu thế về mức độ người dân sử dụng điện thoại di động.
và mạng internet 70 trong cả quá trình phòng chống dịch covid mười chín.
Đại dịch này là một bài kiểm tra từ cấp quốc gia cho tới cá nhân.
Qua đây, Việt Nam có thể tận dụng nhiều cơ hội hơn nữa từ các dịch vụ số.
Và phải đẩy nhanh và mạnh hơn nữa tiến trình số hóa.
Trong 4 tháng qua, đại dịch COVID-19 đã khiến vốn FDI vào Việt Nam giảm mạnh.
Tuy nhiên, nỗ lực chống dịch, kiểm soát dịch tốt và tránh được những cuộc phong tỏa kéo dài của Việt Nam.
Đã được đánh giá cao trên thế giới, dự báo thu hút làn sóng FDI mới sau dịch.
Theo Bộ Kế hoạch và Đầu tư, vốn FDI tính đến hết ngày 20 tháng 4 đạt 12,33 tỷ usd.
Chỉ bằng 84,5 cùng kỳ năm ngoái.
Hoạt động mua bán sát nhập sụt giảm nghiêm trọng, chỉ bằng 1/3 so với cùng kỳ năm ngoái.
Tuy nhiên, xu hướng chuyển nhà máy ra khỏi Trung Quốc đã ngày một rõ rệt.
Và Việt Nam đang là đích ngắm của nhiều nhà đầu tư nước ngoài.
Tổng thu ngân sách nhà nước từ đầu năm đến thời điểm ngày 15 tháng 4 ước tính đạt 427.200 tỷ đồng.
Bằng 28,2 dự toán năm.
Nhưng riêng thuế thu nhập cá nhân đóng góp.
Nhiều nhất với 41.400 tỷ đồng, bằng 32,2% dự toán.
Đáng chú ý, việc nâng mức giảm trừ gia cảnh lại càng khiến nguồn thu này năm sau cao hơn năm trước.
Dự toán năm 2020, nguồn thu ngân sách từ thuế thu nhập cá nhân gần 130 tỷ đồng.
Nếu so với mức khoảng 14.300 tỷ đồng của năm 2009-2010, số thu này đã tăng gấp từ 9 đến 10 lần.
Như vậy, từ một sắc thuế đóng góp khá ít vào ngân sách.
Thì sau 10 năm, thuế thu nhập cá nhân đã trở thành nguồn thu chính.
Và quan trọng của ngân sách.
Thưa quý vị, Nhịp sống kinh tế sẽ đem đến những thông tin kinh tế thị trường mới nhất.
trong năm phút của chương trình vào lúc hai mươi h mười năm các ngày từ thứ hai đến thứ sáu trên truyền hình nhân dân